Đã xảy ra vụ sạt lở đất đá nghiêm trọng, làm ảnh hưởng lớn đến giao thông và gây nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại.
Theo ước tính của hạt quản lý đường bộ tỉnh Quảng Trị, khối đất đá sạt lở tràn xuống mặt đường là khoảng gần 1.000 mét khối.
Sau khi sự cố xảy ra, đơn vị đã phối hợp với công ty cổ phần quản lý và xây dựng đường bộ tỉnh Quảng Trị.
Nhanh chóng huy động lực lượng và phương tiện để giải phóng mặt bằng.
Cách đó 1 km cũng trên tuyến đường này, đất đá tiếp tục sạt lở với khối lượng khoảng 20 mét khối.
Hiện nay, Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Đường bộ tỉnh Quảng Trị huy động 20 nhân công.
Hai máy đào, một máy xúc cùng một số phương tiện khác để giải phóng khối đất đá tràn xuống đường.
Và đồng thời xử lý khối đất đá đang có nguy cơ sạt lở.
Dự kiến trong khoảng 10 ngày tới, đơn vị mới có thể hoàn thành việc giải phóng khối đất đá sạt lở để thông tuyến.